Cán cân thương mại hàng hóa đã duy trì thặng dư trong 4 tháng với mức xuất siêu ước đạt 711 triệu đô la Mỹ.
Nhưng con số này vẫn thấp hơn nhiều so với mức 3,7 tỷ đô la Mỹ của cùng kỳ năm trước.
Tổng cục Thống kê vừa chính thức công bố tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 4 tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Ước đạt 156,8 tỷ đô la Mỹ. Trong đó xuất khẩu đạt 78,76 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,8% so với cùng kỳ năm trước.
Nhập khẩu đạt 78 tỷ usd, tăng 10,4.
Với kết quả này, cán cân thương mại hàng hóa mặc dù duy trì thặng dư trong 4 tháng với mức xuất siêu ước tính đạt 711 triệu đô la Mỹ.
Nhưng thấp hơn nhiều so với mức 3,7 tỷ usd của cùng kỳ năm 2018.
Điều đáng chú ý, tháng 4 năm 2019, xuất khẩu giảm khá mạnh so với tháng trước.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước đạt 6,12 tỷ đô la Mỹ, giảm 4,8%.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Kể cả dầu thô đạt 13,78 tỷ usd, giảm 15,7%.